Trường tiểu học Phú Lệ, xã Phú Lệ, huyện miền núi Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Nằm trong lòng hồ thủy điện Hồi Xuân hay bị ngập lụt khi mưa bão.
Các hạng mục công trình cũng đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện địa phương này đã phải di rời 160 học sinh đến nơi khác để học tạm.
Việc đền bù kinh phí xây dựng và di rời đến địa điểm mới do chủ đầu tư công trình thực hiện.
Tuy nhiên, do thủy điện Hồi Xuân đang chậm tiến độ và dừng thi công.
Nên chủ đầu tư dự án chưa có kinh phí để chi trả cho trường.
Dẫn đến việc chưa xây dựng nhà trường ở địa điểm mới.
Huyện Quan Hóa đề nghị tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo chủ đầu tư dự án thủy điện Hồi Xuân.
Sớm bố trí kinh phí xây dựng các công trình công cộng.
Đền bù do ngập lòng hồ, bao gồm 3 trường học, 2 cầu treo, 5 km đường giao thông.
Hai trạm y tế xã và trong đó có trường tiểu học Phú Lệ.